Tuy nhiên, tại nhiều trường học, việc kiểm soát an toàn thực phẩm đã được thực hiện chặt chẽ.
Nhiều mô hình kiểm soát đem lại hiệu quả cao cần được nhân rộng.
Người dân tiêu thụ lượng muối hàng ngày cao gấp đôi so với khuyến cáo của WHO.
Ăn mặn là một nguyên nhân chính góp phần làm tăng tỷ lệ mắc tăng huyết áp.
Và các trường hợp tử vong do bệnh tim mạch.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ còn liên tục cập nhật những tin tức y tế mới nhất.
Nếu quý vị quan tâm, xin đừng rời mắt khỏi màn hình.
Và tôi là Phương Thanh, quý vị và các bạn đang theo dõi Sống Khỏe trên Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, liên tục trong những ngày gần đây, ô nhiễm không khí ở Hà Nội luôn ở mức báo động.
Với chỉ số chất lượng không khí AQI phổ biến từ 120 đến 160.
Nhiều điểm có AQI trên 150, ngưỡng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Nhìn bằng mắt thường có thể thấy cảnh sắc thủ đô Hà Nội thì mù mịt cả ngày vì ô nhiễm.
Các chuyên gia cảnh báo với mức độ ô nhiễm không khí như hiện tại có ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người dân.
Mà đặc biệt là trẻ nhỏ.
Tình trạng ô nhiễm không khí mang đến rất nhiều rủi ro về sức khỏe cho người dân.
Khi môi trường không khí bị ô nhiễm, trong môi trường không chỉ có các loại khí độc, chất độc như các loại kim loại nặng.
Mà còn có các loại bụi gây hại rất lớn đến sức khỏe của con người.
Trong đó có bụi mịn PM 2.5.
Đây là hạt bụi có kích thước siêu nhỏ, không thể nhìn bằng mắt thường và có ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe. Chúng ta sống trong cái môi trường ô nhiễm thì tất cả những cái chất mà chứa trong không khí mà có tính chất ô nhiễm đó sẽ tác động trực tiếp vào cái đường thở, đó là các phế quản.
Chính vì nó tác động vào, nó làm như những biến đổi cấu trúc, ví dụ nó làm cho cái khả năng bảo vệ của đường thở nó kém đi.
Cái thứ hai, những cái chất độc, những hóa chất kích thích ở trong cái luồng ô nhiễm không khí mà chúng ta hít vào.
Nó sẽ tác động vào cái đường thở.
Nó làm cho những cái biến đổi cấu trúc rồi thay đổi một loạt những cái tính chất gì biến đổi của đường thở.
Và từ đó nó gây những cái bệnh mà có thể tác động một thời gian dài mới biểu hiện.
Ví dụ như là ung thư phổi, ví dụ như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Không chỉ tác động đến người lớn, ô nhiễm không khí có ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe của trẻ em.
Đặc biệt, trẻ dưới 5 tuổi là đối tượng chịu ảnh hưởng nặng nhất do cơ thể đang trong giai đoạn phát triển.
Và hoàn toàn thụ động trước những tác hại môi trường gây ra.
Đối với trẻ em thì do cái hệ thống miễn dịch chưa hoàn thiện.
Nên là những cái thay đổi thời tiết, điều kiện thời tiết khí hậu, cái ô nhiễm không khí, ô nhiễm môi trường là cái yếu tố thuận lợi gây nên những cái bệnh lý hô hấp.
Ví dụ như viêm mũi họng, viêm amidan cấp, viêm tai giữa và viêm thanh quản phế quản, viêm phế quản phổi.
Đặc biệt là những cái bệnh lý mà viêm đường hô hấp mãn tính như là hen phế quản cũng có thể xảy ra với trẻ em.
Bệnh nhi này nhập viện với các biểu hiện của bệnh viêm phổi khi mới chỉ 2 tháng tuổi.
Mẹ bé cho biết chất lượng môi trường nơi gia đình ở rất kém.
Mặc dù đóng kín cửa nhà nhá, nhưng mà cứ mỗi buổi sáng ngày nào cũng thế.
Lau là một lớp bụi vải li ti lên nhà ấy, hầu như cả nhà ai cũng bị bệnh về đường hô hấp cả.
Lau chùi rồi là cho mua robot tự động tự hút bụi khắp nhà thì nó vẫn không ăn thua được mấy.
Mua cái máy lọc không khí ấy, thì may ra con mới đỡ hơn được một tí, chứ hầu như là con cái đều bị bệnh về đường hô hấp cả.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo các đối tượng nhạy cảm như người già và trẻ em.
Nên hạn chế ra ngoài vào những ngày không khí ô nhiễm.
Được cảnh báo, cần đeo khẩu trang, che chắn cơ thể khi ra khỏi nhà.
Những gia đình gần nguồn ô nhiễm không khí như đường giao thông, công trình xây dựng.
Thường xuyên phun nước rửa nhà cửa, đóng kín các cửa sổ, cửa ra vào tiếp giáp khi không sử dụng.
Để bảo vệ sức khỏe trong những ngày ô nhiễm này, người dân cần theo dõi chỉ số chất lượng không khí AQI.
Với những thang màu tương ứng với mức độ cảnh báo qua trang web moitruongthudo.vn.
Của Cổng Thông tin Quan trắc Môi trường, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, bệnh Whitmore, một loại bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm.
Do vi khuẩn gây nên đã xuất hiện trở lại.
Chỉ trong tháng 8 vừa qua, Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận tới 12 ca mắc bệnh Whitmore.
Trong đó 4 ca đã tử vong.
Đây là bệnh lý nguy hiểm gây tử vong nhanh với tỷ lệ tử vong có thể lên tới 40.
Nếu bệnh nhân không được chẩn đoán sớm và điều trị kháng sinh phù hợp.
Vừa qua, Bộ Y tế đã ra khuyến cáo về bệnh Whitmore cũng như là cách phòng tránh cho người dân.
Mặc dù không phải là bệnh mới và lạ, nhưng nhiều người chưa biết về các con đường lây nhiễm của căn bệnh nguy hiểm này.
Theo thông tin từ Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, bệnh Whitmore do trực khuẩn tồn tại trong môi trường tự nhiên gây ra.
Người và động vật có thể nhiễm khuẩn mắc phải do hít phải hạt nước hoặc bụi có nhiễm vi khuẩn.
Uống nguồn nước nhiễm khuẩn hoặc tiếp xúc trực tiếp với đất nhiễm khuẩn, đặc biệt là qua xây xước nhỏ ngoài da.
Tuy nhiên, bệnh khó lây truyền từ người sang người.
Đây là bệnh ít gặp, không gây thành dịch, nhưng bệnh cảnh thường tiến triển nặng, có tỷ lệ tử vong cao, đặc biệt là ở những người mắc bệnh mãn tính.
Vì vậy, để chủ động phòng bệnh Whitmore, người dân cần thực hiện 5 biện pháp sau.
Hạn chế tiếp xúc với đất hoặc nước bùn, đặc biệt là những nơi bị ô nhiễm nặng.
Sử dụng giày, dép và găng tay đối với những người thường xuyên làm việc ngoài trời, tiếp xúc với đất và nước bẩn.
Đặc biệt đối với những người có nguy cơ cao. 3.
Khi có vết thương hở, vết loét hoặc vết bỏng, cần tránh tiếp xúc với đất hoặc nước có khả năng bị ô nhiễm.
Nếu bắt buộc phải tiếp xúc thì sử dụng băng chống thấm và cần được rửa sạch, bảo đảm vệ sinh.
Những người có bệnh mãn tính như tiểu đường, suy giảm miễn dịch cần được chăm sóc, bảo vệ các tổn thương để ngăn ngừa nhiễm khuẩn.
Khi nghi ngờ nhiễm bệnh, cần đến cơ sở y tế để được tư vấn.
Khám phát hiện, xét nghiệm xác định nhiễm vi khuẩn B. pseudomallei và điều trị kịp thời.
Thưa quý vị và các bạn, đây là hình ảnh bữa ăn trưa của học sinh được một nhóm phụ huynh có con đang học.
Tại một trường quốc tế ở thành phố Hồ Chí Minh đăng trên trang cá nhân sau khi trực tiếp đến thăm giờ ăn trưa của con em mình.
Sự việc này khiến nhiều người có con theo học bán trú tại các trường phải giật mình.
E ngại rằng suất ăn của con mình có thực sự bảo đảm dinh dưỡng và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa qua, một nhóm phụ huynh đã trực tiếp đến tham quan giờ ăn trưa của con mình.
Tại trường Dân lập Quốc tế Việt Úc, cơ sở Sa La, quận 2, tp Hồ Chí Minh.
Tại đây, các phụ huynh rất bức xúc khi phát hiện khẩu phần ăn của học sinh tiểu học có dấu hiệu bị bớt xén.
So với số tiền ăn mà phụ huynh đã đóng cho nhà trường.
Theo đó, một phần ăn của học sinh gồm 5 món nhưng số lượng rất ít ỏi.
Nhóm phụ huynh này cho hay mức tiền trung bình mỗi phụ huynh phải bỏ ra là 120.000 cho đến 140.000 đồng.
Cho ba bữa ăn sáng, trưa, xế.
Trong một ngày cho bữa ăn của các con.
Đáng nói là trước đó không lâu, một cơ sở của trường này ở quận 7 cũng bị phụ huynh phản ánh.
Về việc dòi bò lúc nhúc trong bữa cơm của học sinh.
Hiện quy định về khẩu phần dinh dưỡng ở cấp mầm non tiểu học được thực hiện theo bộ thực đơn chuẩn.
Đối với bậc trung học thì dù chưa có quy định cụ thể nhưng chiến lược quốc gia của chính phủ.
Cũng đã đề nghị các đơn vị quan tâm đến chế độ dinh dưỡng cho học sinh.
Trong khi chờ đợi các quy định chuẩn trong bữa ăn học đường.
Thì chúng ta cũng nên khuyến khích và nhân rộng các mô hình kiểm soát an toàn thực phẩm.
Đã và đang được thực hiện tại nhiều trường học.
Giám sát từ khâu nhận thực phẩm tươi sống vào mỗi buổi sáng.
Nguồn gốc, xuất xứ, nhãn mát của thực phẩm đều phải rõ ràng, bảo đảm.
Mỗi ngày, bếp ăn trường trung học cơ sở Nam Trung Yên, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Chế biến gần 1 suất ăn trưa cho các em học sinh.
Toàn bộ quy trình trao nhận cho tới khi chế biến đều được kiểm soát chặt chẽ.
Lắp camera giám sát toàn bộ quy trình chế biến, lưu mẫu thức ăn trong vòng 24 giờ.
Đã giúp cho nhà trường có thể kiểm tra được các khâu và bảo đảm an toàn thực phẩm cho các bữa ăn của học sinh. Tất cả các cái đơn vị mà cung cấp thực phẩm cho bếp ăn nhà trường thì thứ nhất về mặt.
cho các bữa ăn của học sinh
Bảo đảm đủ định lượng cho mỗi khẩu phần ăn, thực hiện bữa ăn an toàn là điều quan trọng.
Mà trường mầm non Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội hướng đến.
Ngay tại trường, vườn rau sạch cũng được tự trồng để đáp ứng 50% bữa ăn của trẻ.
Chú trọng đến việc tìm các cái nguồn thực phẩm đầu vào, ký kết cam kết với cả các cái đơn vị cung ứng.
Có tư cách pháp nhân và đảm bảo được cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm bếp ăn trường học, bên cạnh việc áp dụng thực đơn.
Cân bằng dinh dưỡng, ngành giáo dục quan tâm triển khai thực hiện nhiều biện pháp bảo đảm.
An toàn thực phẩm, thực hiện tốt việc kiểm soát nguồn nguyên liệu thực phẩm an toàn.
Công khai thực đơn bán chú trong ngày, thực hiện lưu mẫu thức ăn hàng ngày là điều cần thiết.
Điều đó không chỉ bảo đảm dinh dưỡng hợp lý cho học sinh mà còn góp phần thực hiện tốt.
Công tác vệ sinh an toàn thực phẩm, một vấn đề đang được dư luận xã hội hết sức quan tâm.
Quý vị và các bạn thân mến, muối và các loại gia vị mặn là một thành phần vô cùng quan trọng.
Trong các bữa ăn hàng ngày của chúng ta, nên từ lâu thì thói quen ăn mặn đã phổ biến.
Ở phần lớn người Việt. Tuy nhiên thì không phải ai cũng biết việc lạm dụng hay tiêu thụ quá nhiều muối.
Có thể gây những hậu quả không tốt cho sức khỏe. Hãy cùng chúng tôi theo dõi phóng sự ngay sau đây.
dù là vùng miền và khẩu vị khác nhau

Người Việt Nam thường có đủ các món mặn, nhạt, canh và ở giữa mâm cơm.
Bao giờ cũng có gia vị chấm như nước mắm, bột canh, xì dầu hay tương ớt.
Hơn nữa, món gia vị này lại thường được đặt ở vị trí trung tâm của mâm cơm.
Tuy nhỏ và không phải món ăn chính nhưng dường như lại không thể thiếu.
Trong bữa ăn hàng ngày đối với mỗi gia đình.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, 5 gam muối là lượng muối tối đa.
Cho một người một ngày và lượng muối này tương đương với một thìa bột canh.
Chúng ta có thể thử định lượng lượng muối.
Trong một mâm cơm cơ bản như thế này.
Thịt rang nêm một thìa bột canh là 5 gam muối.
Lạc rang là 2,5 gam muối, dưa muối là 5 gam muối.
Canh là 2,5 gam muối, cộng thêm 10 gam muối từ nước mắm.
Như vậy, tổng cộng 25 gam muối cho khoảng 4 người ăn.
Như vậy, mỗi người một bữa sẽ tiêu thụ trên 6 gam muối.
Con số này cao hơn lượng muối được phép dùng trong cả ngày.
Đó là chưa kể còn bữa sáng và bữa tối.
Đó chưa phải là tất cả số muối mà mỗi người đang dùng.
Trong một ngày.
Vì đã có 10% thực phẩm có sẵn muối tự nhiên.
Chính điều này đã dẫn đến lượng tiêu thụ muối của người Việt.
Luôn xấp xỉ 10 gram, cấp đôi mức tối đa cho phép.
Tuy nhiên, theo kết quả điều tra toàn quốc của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Vào năm 2015, có tới 90% dân số Việt Nam ăn thừa muối.
Nhưng chỉ 16% trong số đó nhận thức được rằng bản thân có ăn mặn.
Nhà tôi thì cũng không quen có thói quen ăn mặn.
Các cái thực phẩm không phải là.
Cá hoặc là mắm thì công chúng Anh cũng không để ý lắm.
Gọi là cái thành phần trong đấy có muối như nào.
Vì cũng thực tế ra thì là mình là người nhà.
Nhưng mà toàn vợ với lại.
ăn mặn là ảnh hưởng vào
Ăn mặn nó ảnh hưởng vào tim mạch, áp huyết cao đấy.
Nhà nấu không mặn quá, không nhạt quá.
Trước đây là nhà tôi có thói quen ăn mặn.
Cái năm mà tôi ăn chay thì lại ăn nhiều muối quá.
Thế là huyết áp cũng bị tăng từ đấy.
Vâng, thưa quý vị, qua phóng sự vừa rồi chúng ta có thể thấy tình trạng tiêu thụ thừa muối ở nước ta đang ở mức báo động.
Khi có tới 90% người dân hấp thụ lượng muối hàng ngày cao gấp đôi so với khuyến nghị của WHO.
Và để hiểu rõ hơn về thực trạng này cũng như là tác hại của thói quen ăn mặn.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với thạc sĩ bác sĩ Lê Thị Hải, nguyên giám đốc Trung tâm Dinh dưỡng Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Vâng, trước tiên xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Câu hỏi đầu tiên xin được dành cho bác sĩ là bác sĩ có thể chỉ ra là cái nguyên nhân của thực trạng tiêu thụ muối nhiều ở nước ta là do đâu không ạ?
Cái nguyên nhân mà tại sao cái lượng muối tiêu thụ của người dân Việt Nam của chúng ta.
Nói chung hay là một số các nước Đông Nam Á của chúng ta nói riêng ấy, thì thứ nhất là do cái thói quen.
Cái thói quen ăn uống thì đất nước của chúng ta là một cái đất nước là tôi phải nói là thứ nhất là có rất là nhiều các cái loại gia vị.
Không có đâu có nhiều các loại mắm như ở Việt Nam của chúng ta.
Và cái thói quen ăn uống này nó truyền từ thế hệ nọ sang thế hệ kia.
Bởi vì chúng ta được biết là ngày xưa chúng ta ở cái thời kỳ bao cấp ấy.
Thì thức ăn đồ uống nó rất là hãn, nó rất là ít.
Thế cho nên là ví dụ như được có miếng thịt, miếng cá, miếng tôm gì đó thì bao giờ chúng ta cũng phải kho mặn lên để chúng ta ăn chè.
Rồi không kể đến là bây giờ chúng ta biết là khi mà chuyển sang nền kinh tế thị trường rồi.
Cái thức ăn chế biến sẵn cũng lại bùng nổ rất là nhiều.
Và chúng ta được biết là hầu hết trong những cái thực phẩm chế biến sẵn thì người ta cũng lại cho rất là nhiều muối vào.
Và những người có thói quen ăn thường xuyên ăn những thực phẩm thức ăn sẵn, thức ăn ở ngoài nhiều.
Thì cũng là tiêu thụ cái lượng muối khá nhiều.
Thì đấy chính là cái lý do mà làm cho cái tiêu thụ muối của chung của người dân Việt Nam.
Chúng ta bây giờ vẫn còn khá cao, gấp đôi so với nhu cầu khuyến nghị của Bộ.
Thưa bác sĩ, thường thì người dân chỉ nghĩ là nạp muối qua cái cách chế biến hoặc là thông qua những cái loại nước chấm có vị mặn.
Vậy thì không biết là có những cái loại thực phẩm nào mà cũng cung cấp lượng muối cho cơ thể nhưng mà người dân vô tình nạp vào mà không biết không ạ?
Cái lượng muối mà đưa vào trong cơ thể của chúng ta ấy thì nó gồm có, thứ nhất là tất nhiên là từ đồ ăn rồi, thế nhưng mà nó gồm có cái ba nguồn chính.
Cái nguồn đầu tiên ấy, phải nói rằng là do chúng ta khi chúng ta nấu chế biến món ăn hoặc là chúng ta chấm thêm cái nước chấm vào thêm cái món ăn hàng ngày chiếm đến 70 đến.
Thế còn cái nguồn muối thứ hai là cũng cho vào trong ăn thì đối với chúng ta thì chỉ.
Khoảng 10 đến 20% và thứ hai là nó còn tùy thuộc theo cái thói quen ăn uống của mỗi người nữa.
Nếu như những người nào mà ăn nhiều thức ăn chế biến sẵn thì cái lượng này nó sẽ nhiều hơn, cho nên nó dao động khoảng từ 10 đến 20%.
Cái vấn đề nữa là trong thức ăn ăn hàng ngày, là trong cái thực phẩm hàng ngày có, ví dụ như trong tôm, trong cá là hàm lượng muối cao nhất.
Có nghĩa là một cái nguồn nữa là bản thân trong thực phẩm cũng đã có hàm lượng muối rồi.
Vâng, thưa bác sĩ, vậy thì cái chế độ ăn thừa muối như vậy có thể gây những cái hậu quả gì cho sức khỏe của người dân ạ?
Chúng ta được biết là bây giờ thì những cái bệnh, cái mô hình bệnh tật nó hoàn toàn thay đổi.
Nếu như trước kia đối với đất nước của chúng ta thì chủ yếu là bệnh tật là những cái bệnh lây nhiễm, nhưng mà bây giờ lại chủ yếu là những bệnh không lây nhiễm.
Và những bệnh không lây nhiễm này thì có liên quan đến chế độ ăn uống rất là rõ nét và đặc biệt là muối ăn.
Là ăn mặn là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây nên bệnh huyết áp, mà chúng ta được biết bệnh huyết áp thì lại là nguyên nhân hàng đầu của các bệnh tim mạch và đột quỵ.
Đấy, cho nên là cái ăn muối mặn đầu tiên là ảnh hưởng đến bệnh tim mạch, đặc biệt là tăng huyết áp.
Bởi vì cái thứ hai, cái tác hại của ăn muối nữa là cái vấn đề dẫn đến cái tình trạng là bị ung thư.
Thì người ta cũng nghiên cứu, người ta thấy rằng những người nào thói quen ăn quá mặn, ăn quá nhiều thì cái tỷ lệ ung thư thực quản cũng như là ung thư dạ dày là cao hơn hẳn rất là nhiều.
Đấy. Cái thứ ba nữa là chúng ta phải biết là ăn nhiều muối thì dẫn đến tình trạng loãng xương.
Và chúng ta biết loãng xương cũng là một trong những cái bệnh người ta cũng có liên quan, gọi là những cái bệnh mãn tính không lây có liên quan đến dinh dưỡng.
Và một cái điều nữa thì người ta đều biết nữa là liên quan đến bệnh thận.
Bởi vì tất cả những bệnh nhân nào bị suy thận thì sẽ không, mà nếu mà chúng ta tiếp tục ăn muối mặn vào thì làm cho cái tình trạng suy thận nó nặng lên rất là nhiều.
Cho nên phải nói rằng là ăn mặn là một trong những cái thói quen rất là không tốt cho sức khỏe.
Vâng, cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Qua những chia sẻ vừa rồi của bác sĩ Lê Thị Hải thì có thể thấy việc người dân ăn quá mặn cũng là một trong những yếu tố nguy cơ chính gây tăng huyết áp.
Bệnh này nếu không được phát hiện sớm, điều trị kịp thời sẽ gây biến chứng tim mạch trầm trọng, dẫn tới việc điều trị tốn kém.
Muối không phải là chất gây nghiện, nhưng đối với một số người, việc ăn nhạt rất khó khăn vì đó là khẩu vị.
Không ít người bị bệnh tim mạch, huyết áp.

Đã được khuyến cáo ăn giảm muối nhưng vẫn không thể ăn nhạt hơn.
Và nguy cơ bị tai biến hay những cơn nhồi máu cơ tim là khó tránh khỏi.
Ở nước ta, cứ 3 người tử vong thì có một người do bệnh tim mạch.
Năm người trưởng thành lại có một người bị tăng huyết áp.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Tim Hà Nội, tỷ lệ tăng huyết áp ở nước ta ngày càng tăng lên một cách rõ rệt và có chiều hướng trẻ hóa.
Nếu mà huyết áp cao thì bệnh nhân mà nhất là bệnh nhân không phát hiện và không được xử trí cũng như là điều trị kiểm soát tốt.
Sẽ dẫn đến rất là nhiều biến chứng.
Ví dụ như là bệnh nhân có thể có những cái biến chứng về mạch máu lớn như là những cái tai biến mạch não, đột quỵ nhồi máu não, xuất huyết não.
Rồi những cái biến chứng về bệnh tim mạch như là suy tim, rồi nhồi máu cơ tim, các cái bệnh mạch vành mãn tính hoặc là cấp tính.
Ngoài ra thì tăng huyết áp mà do những bệnh nhân mà ăn mặn thì có thể gây ra suy thận.
Rồi các cái bệnh khác ở các cơ quan khác như bệnh võng mạc, rồi bệnh thần kinh ngoại vi.
Vân vân, rất là nhiều biến chứng của tăng huyết áp.
theo chiến lược quốc gia phòng chống bệnh không lây nhiễm giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
Đề ra chỉ tiêu là giảm 30% lượng muối tiêu thụ một người một ngày vào năm 2030.
Đặc biệt, tại các hộ gia đình, người dân nên giảm từ từ lượng muối trong vòng 2 đến 3 tuần để dung hòa vị giác, giảm thèm muốn vị mặn.
Thưa quý vị và các bạn, hy vọng là qua chương trình ngày hôm nay.
Quý vị có thể phần nào hiểu hơn về tác hại của việc ăn mặn. Quý vị xin hãy lưu ý trong khẩu phần ăn hàng ngày.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.